Tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đã tiếp ông Pranay Verma, đại sứ Ấn Độ tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, đồng chí hoan nghênh sự phát triển trong quan hệ giữa hai nước.
Khẳng định Đảng, Chính phủ Việt Nam luôn coi trọng quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Ấn Độ.
Đồng chí Trần Quốc Vượng chúc mừng Ấn Độ vừa được bầu vào vị trí Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ năm 2021-2022, đánh giá cao sự ủng hộ của Ấn Độ trong năm Việt Nam làm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Đồng thời cũng đánh giá cao lập trường của chính phủ Ấn Độ về vấn đề Biển Đông.
Đại sứ Ấn Độ Verma đánh giá cao thành quả mà Đảng Cộng sản, Chính phủ, Nhân dân Việt Nam.
Đã đạt được trong công tác phòng chống đại dịch COVID-19.
Chúc Đảng Cộng sản Việt Nam tổ chức thành công Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Tin tưởng rằng, dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nhân dân Việt Nam sẽ giành được nhiều thành tựu mới, đưa đất nước Việt Nam phát triển phồn vinh, thịnh vượng.